Năm học 2020-2021 tới đây thì học sinh lớp 1 tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành ở phía Nam sẽ được học theo bộ sách giáo khoa mới.
Đây là lần đầu tiên một chương trình học có đến 5 bộ sách giáo khoa do mỗi trường tiểu học tự lựa chọn và vì vậy thì nhận được sự quan tâm của cả xã hội.
Chưa kể là việc giá sách giáo khoa mới thì cao gấp 3 lần so với bộ sách giáo khoa hiện hành, cũng đem đến nhiều lo ngại vượt quá điều kiện kinh tế của một số gia đình khó khăn.
Bộ sách giáo khoa lớp 1 mới do chính các trường tiểu học lựa chọn. Lần đầu tiên chương trình học lớp 1 có đến 5 bộ sách giáo khoa.
Trong đó 80% các trường ở thành phố Hồ Chí Minh chọn bộ sách Chân trời sáng tạo để chuẩn bị cho năm học mới.
Các trường đã công khai danh mục sách giáo khoa sử dụng và niêm yết tại trường, đồng thời đưa sách về trường để phụ huynh chọn mua.
Trong nhà sách thì họ hướng dẫn mình là họ nói là mình nên vào trong trường, có thể là trong trường sẽ chọn, tại vì năm nay là có 3 bộ sách khác nhau.
Và mỗi trường có quyền chọn cái bộ sách mà mình để mình dạy cho học sinh, cho nên là mình phải vào trong trường để cho trường hướng dẫn mình mua.
Hoặc là ở trong trường cũng có bán cái bộ sách mà trường chọn.
Một số trường chọn sách giáo khoa trong số 4 bộ còn lại hoặc chọn từng môn của mỗi bộ.
Việc đưa vào 5 bộ sách giáo khoa mới được nhận định là một hình thức xã hội hóa, chống độc quyền trong phát hành sách giáo khoa.
Sách không còn được trợ giá. Nhờ vậy sách được nhiều phụ huynh, giáo viên đánh giá chất lượng tốt.
In ấn đẹp, đồng thời giá thành cũng tăng cao, trung bình 300.000 đồng một bộ sách, gấp 3 lần bộ sách giáo khoa hiện hành.
Giá thành cũ của những bộ sách khoa năm trước thì nó tầm khoảng cỡ dưới 200 ngàn đổ lại, còn nguyên một bộ sách này thì nó.
Giá thì cũng được, nhưng mà nhiều khi có nhiều phụ huynh hoàn cảnh khó khăn thì người ta không có đủ tiền mua cho con sách học rồi.
Đảm bảo tất cả học sinh có sách giáo khoa để học là ưu tiên.
Hàng đầu. Do vậy, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã lên phương án hỗ trợ cho học sinh và trường học ở khu vực khó khăn.
Mọi năm nhà trường lúc nào cũng là mua dư sách giáo khoa để trên thư viện, để những em bạn nào mà khó khăn thì có thể tới thư viện để mượn sách giáo khoa để học trong năm đó.
Đối tượng học sinh nghèo cận nghèo thì cái này cũng là cái quan tâm của thành phố, quan tâm.
Và chắc chắn là chúng tôi cũng sẽ có cái kiến nghị hoặc có giải pháp.
Thứ nhất là có thể những cái giải pháp đưa ra có thể ở các trường có những tủ sách dùng chung hoặc cho học sinh nghèo mượn sách.
Một năm học mới, trường học mới, hàng loạt học sinh lớp 1 sẽ bắt đầu con đường học vấn với nhiều điều mới mẻ và những niềm vui mới.
Và niềm vui của các em sẽ trọn vẹn hơn khi em nào đến lớp cũng đều có cho mình những quyển sách giáo khoa mới.